Thời tiết tại các tỉnh Nam Bộ nước ta lại đang trong giai đoạn nắng nóng, kéo theo nguy cơ xảy ra cháy ở nhiều nơi.
Tại Đồng Nai đã xảy ra nhiều vụ cháy nghiêm trọng trong thời gian vừa qua, gây thiệt hại lớn cho người dân và doanh nghiệp.
Đây là những gì còn lại của vụ cháy nhà cách đây ít ngày tại phường Bửu Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Thời điểm xảy ra cháy có 5 trẻ em và phụ nữ ở bên trong nhưng may mắn đã thoát ra kịp.
Không chỉ xảy ra tại nhà của các khu dân mà việc cháy tại các doanh nghiệp cũng liên tục xảy ra.
Theo số liệu của Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai, từ đầu năm 2018 đến nay.
Chỉ riêng cháy lớn tại các doanh nghiệp đã xảy ra 7 vụ, gây thiệt hại hơn 60 tỷ đồng.
Tăng 80% so với.
Cùng kỳ năm ngoái. Một trong những nguyên nhân chính dẫn đến phát sinh các vụ cháy.
Đó là do ý thức về an toàn phòng cháy chữa cháy của doanh nghiệp chưa cao. 70% cũng nguyên nhân do sự cố điện. Còn lại thì những nguyên nhân khác, ví dụ như là bất cẩn trong.
Quá trình là vận hành máy móc thiết bị này, rồi nguyên nhân do vệ sinh công nghiệp kém này, rồi nguyên nhân do sử dụng các cái loại hóa chất mà không có cái biện pháp bảo quản riêng biệt dẫn đến phản ứng hóa học. Trước những nguyên nhân cháy trên, cảnh sát phòng cháy chữa cháy Đồng Nai đang chủ trì phối hợp.
Với các cơ quan liên quan tăng cường kiểm tra việc chấp hành các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại các doanh nghiệp. Bên cạnh đó, đẩy mạnh việc tuyên truyền nâng cao ý thức phòng cháy chữa cháy.
Cho các chủ doanh nghiệp và người lao động, qua đó hạn chế thấp nhất các vụ cháy xảy ra.
Thực tế qua các vụ cháy xảy ra trên địa.
Bàn tỉnh Đồng Nai cũng như các địa phương trong cả nước thời gian qua cho thấy.
Dù đám cháy có được dập tắt, vẫn để lại hậu quả rất nặng nề cho người dân, doanh nghiệp.
Do đó hơn ai hết, bản thân các doanh nghiệp và người dân cần phòng cháy từ những điều nhỏ nhất.
Tránh những hậu quả đáng tiếc.